Một ổ mại dâm phục vụ khách nước ngoài thu lợi bất chính 44 tỷ đồng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh triệt phá, tạm giữ 7 đối tượng để điều tra.
Đối tượng chủ mưu cầm đầu là Zhang Lei, sinh năm 1975, quốc tịch Trung Quốc, là chủ nhà hàng Fortune, đã tổ chức hoạt động môi giới mại dâm có tính chất phức tạp.
Mỗi ngày cơ sở tiếp hàng trăm lượt khách, chủ yếu là người nước ngoài, đến ăn uống và mua dâm.
Kiểm tra hệ thống sổ sách từ tháng 2 cho đến tháng 12 năm 2023, chủ nhà hàng đã thu lợi bất chính từ hoạt động môi giới mại dâm tại nhà hàng với số tiền đặc biệt lớn khoảng 44 tỷ đồng.
Khám xét tại nhà riêng của đối tượng Giang Lei, phòng cảnh sát hình sự đã phát hiện đối tượng cất giữ hơn 21 tỷ đồng tiền mặt thu được từ hoạt động môi giới mại dâm.
Thông tin từ Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an thành phố Hải Phòng cho biết tại khu vực ngã ba sông giáp ranh giữa thành phố Hải Phòng và Quảng Ninh.
Vừa xảy ra vụ tai nạn đường thủy đặc biệt nghiêm trọng khiến ba người trong một gia đình tử vong.
Vào khoảng 12 h 40 phút ngày 30 tháng 12, đội 5 phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hải Phòng nhận được tin báo yêu cầu cứu nạn cứu hộ.
Từ tàu vận tải mang số hiệu ND 2388 gặp sự cố tại khu vực cửa sông Ngã Ba Lăng, tiếp giáp Hải Phòng, Quảng Ninh, ngay lập tức triển khai lực lượng phương tiện đến hiện trường.
Chiều cùng ngày, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã tiếp cận được con tàu, tiến hành cứu nạn cứu hộ và bước đầu xác định tàu đang vận chuyển dăm gỗ hành trình Thái Nguyên Quảng Ninh.
Khi đến khu vực cửa sông trên thì xảy ra sự cố tại hầm máy.
Khi tiếp cận hiện trường, lực lượng chức năng đã phát hiện tại khu vực hầm tàu có 3 nạn nhân đã tử vong do ngạt khí trong khoang máy.
Cả ba nạn nhân đều là người trong một gia đình, gồm ông Ninh Quang Cách sinh năm 1985, vợ là bà Trần Thị Mến sinh năm.
1984, con trai là Ninh Văn Hùng sinh năm 2005, cùng chú tại thị trấn Cát Thành, huyện Trực Ninh, tỉnh Nam Định.
Vụ việc đã được Công an tỉnh Quảng Ninh tiếp nhận theo thẩm quyền cùng các lực lượng chức năng liên quan vào cuộc hỗ trợ khắc phục hậu quả và điều tra làm rõ nguyên nhân để xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, ở tuyến cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi là tuyến giao thông huyết mạch đi qua địa bàn các tỉnh miền Trung.
Vào thời điểm cuối năm thì số lượng phương tiện lưu thông tăng cao.
Và để đảm bảo an toàn giao thông trên tuyến, đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 5, phòng 6 Cục Cảnh sát Giao thông đã tăng cường công tác kiểm tra và kiên quyết xử lý các hành vi vi phạm.
Đặc biệt là trong thời điểm Tết Dương lịch thì nhiều trường hợp tài xế dương tính với chất ma túy đã bị phát hiện.
Ngày 24 tháng 12 năm 2023, đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 5 tiến hành dừng kiểm tra ô tô biển kiểm soát 52Y.
Do Trần Quốc Tuấn điều khiển.
Qua test nhanh, tài xế này có kết quả dương tính với chất ma túy.
Tiến hành khám xét, tổ công tác phát hiện 4 túi ni lông bên trong chứa 4 loại ma túy và nhiều loại dụng cụ sử dụng.
Tiếp đó vào lúc 18 h ngày 30 tháng 12, tổ công tác tiếp tục phát hiện tài xế Trần Văn Thủ điều khiển phương tiện chạy quá tốc độ và bên trong cơ thể có chất ma túy.
Tài xế này khai nhận đã sử dụng ma túy liên tục với tần suất 3 lần một tuần.
Đây là hành vi rất nguy hiểm, có thể gây ra các vụ tai nạn giao thông đáng tiếc.
theo lực lượng chức năng việc đấu tranh ngăn chặn đối với hành vi tàn trữ sử dụng trái phép chất ma túy luôn gặp nhiều khó khăn
các đối tượng ngay cả đối tượng ngay cả đối tượng ngay cả đối tượng ngay cả đối tượng
Ngày càng tinh vi, dùng mọi thủ đoạn để che giấu hành vi vi phạm của mình.
Những cái hành vi có liên quan đến chất cấm, đặc biệt là chất ma túy thì với những cái phương thức hoạt động ngày càng cực kỳ tinh vi.
Và các đối tượng cũng luôn luôn có tìm mọi cách để né tránh và che giấu những hành vi vi phạm của mình.
Tuy nhiên, với những cái trang thiết bị công cụ hỗ trợ và các cái trang thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ đã giúp cho cán bộ chiến sĩ sớm phát hiện những cái mà hành vi vi phạm trên.
Chỉ trong thời gian ngắn thực hiện đợt cao điểm, ngoài phát hiện các trường hợp dương tính với ma túy, đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 5.
Còn phát hiện và xử lý hàng loạt các trường hợp liên quan đến nồng độ cồn, vi phạm tốc độ, lùi xe trên cao tốc và nhiều lỗi vi phạm khác.
Đặc biệt trong các ngày nghỉ Tết Dương lịch, tổ công tác sẽ tăng cường thời gian chốt chặn, tuần tra lưu động trên tuyến, kiểm tra từng phương tiện vận chuyển hành khách.
Vận chuyển hàng hóa và xử lý nghiêm nếu có vi phạm. Qua đó, người điều khiển cũng nâng cao được ý thức chấp hành giao thông đường bộ.
Mình rất mong là các tổ tuần tra có liên tục hoặc cũng dày hơn nữa thì để nhà xe người ta sẽ giữ được cái trách nhiệm.
Cũng như là cái vận hành của các doanh nghiệp mà đã giao phó cho những lái xe.
Mục đích trọng tâm là mang tính ngăn ngừa các hiểm họa nguy cơ tiềm ẩn giao thông, tai nạn giao thông đối với các người tham gia giao thông.
Để đảm bảo cho người và phương tiện tham gia giao thông về quê ăn Tết được một cách an toàn.
Cái thứ hai là nâng cao cái công tác nghiệp vụ trong công tác tuần tra kiểm soát để nhanh chóng phát hiện.
Kịp thời phát hiện những cái hành vi vi phạm pháp luật và đặc biệt là các cái hành vi mà mang tính phạm pháp hình sự.
Với số lượng phương tiện lưu thông từ 1.500 đến 2.000 lượt mỗi ngày, lực lượng chức năng trên tuyến cao tốc sẽ tiếp tục ra quân cao điểm kiểm tra xử lý.
Mọi phương tiện vi phạm đều được xử lý nghiêm, quyết tâm đảm bảo an toàn giao thông trong những ngày cuối năm.
Thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, trong ngày nghỉ đầu tiên của kỳ nghỉ Tết Dương lịch 2024.
Toàn quốc đã xảy ra 41 vụ tai nạn giao thông đường bộ, làm chết 10 người, bị thương 40 người.
Trong ngày nghỉ đầu tiên, cảnh sát giao thông các địa phương đã kiểm tra, phát hiện, xử lý hơn 7.300 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 17 tỷ đồng, tạm giữ trên 100 xe ô tô, hơn 2.400 xe mô tô, 67 phương tiện khác, tước trên 1.500 giấy phép lái xe các loại.
Tình hình trật tự an toàn giao thông trong ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ cơ bản được bảo đảm, lưu lượng phương tiện giao thông tăng cao.
Vào cuối ngày 29 tháng 12 và sáng ngày 30 tháng 12 do người dân di chuyển về quê và quay trở lại các thành phố lớn đến các điểm du lịch.
Các phương tiện di chuyển chậm và không xảy ra tình trạng ùn tắc giao thông nghiêm trọng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Đà Nẵng đang mở rộng điều tra đường dây mua bán trái phép hóa đơn trị giá hàng chục nghìn tỷ đồng liên quan đến hàng loạt doanh nghiệp tại nhiều địa phương trong cả nước.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Kinh tế đã phát hiện một đối tượng trú quận Ngũ Hành Sơn thành lập 6 công ty với mục đích xuất bán trái phép với doanh số rất lớn.
Để qua mặt các cơ quan chức năng, đối tượng này đã hợp thức bằng cách mua 716 tờ hóa đơn giá trị gia tăng đầu vào với tổng doanh số hơn 165 tỷ đồng.
Của 83 doanh nghiệp tại tp hcm với giá từ 2,5 đến 3,5% trên doanh số hóa đơn trước thuế.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận thành lập tổng cộng 280 công ty, xuất bán 187.610 hóa đơn khống với tổng doanh số hơn 25.300 tỷ đồng, thu lợi bất chính số tiền khoảng 500 tỷ đồng.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố 16 bị can về tội mua bán trái phép hóa đơn, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 12 bị can.
Cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 4 bị can để điều tra xử lý.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng chú tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Mục đích để bán cho người nghiện tại một nhà nghỉ.
Phường Long Bình Tân, thu giữ 3 bánh heroin, một gói ma túy tổng hợp với tổng trọng lượng 2 kg, một bộ dụng cụ để sử dụng ma túy. Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng cũng vừa bắt quả tang một chiếc xe taxi chở 3 đối tượng cùng trú quận Thanh Khê có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Quá trình theo dõi, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phát hiện ba đối tượng có nhiều tiền án tiền sự, hoạt động cấu kết với nhau.
tối ngày hai mươi bảy tháng năm công an thành phố đà nẵng đã bắt quả tang một chiếc xe taxi chở ba đối tượng cùng chú quận thanh khê có hành vi mua bán trái phép chất ma túy
Đầu tranh bước đầu xác định trước đó nhóm này đã thông qua một đối tượng khác đặt mua ma túy đem về sử dụng và bán kiếm lời. Qua xét nghiệm nhanh, cả ba đối tượng đều dương tính với chất ma túy.

qua xét nghiệm nhanh cả ba đối tượng đều dương tính với chất ma túy đem về sử dụng và bán kiếm lợi qua xét nghiệm nhanh cả ba đối tượng đều dương tính với chất ma túy đem về sử dụng và bán kiếm lợi